Nhận con nuôi hiện giờ không còn là việc hiếm ở xã hội Việt Nam hiện đại.
Tuy nhiên, không phải ai muốn nhận con nuôi cũng được.
Và không phải ai cũng có thể được nhận làm con nuôi.
Theo quy định tại Luật nuôi con nuôi hai nghìn.
Nuôi con nuôi là việc xác lập quan hệ cha mẹ con.
Giữa những người nhận con nuôi và người được nhận nuôi.
Trong đó cha mẹ nuôi là người nhận con nuôi.
Sau khi việc nuôi con được cơ quan nhà nước có thẩm quyền đăng ký.
Đối với người nhận con nuôi trong nước.
Thì Điều 14 Luật nuôi con nuôi năm 2010 quy định rõ các điều kiện sau đây.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Hơn con nuôi từ 20 tuổi trở lên.
Có điều kiện về sức khỏe, về kinh tế, chỗ ở.
Để bảo đảm cho việc chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con nuôi được tốt nhất.
Có tư cách đạo đức tốt.
Những người sau đây sẽ không được nhận con nuôi.
Đang bị hạn chế một số quyền của cha mẹ đối với con chưa thành niên.
Đang chấp hành quyết định xử lý hành chính tại cơ sở giáo dục, chữa bệnh.
Đang chấp hành án phạt tù.
Chưa được xóa án tích về một số các tội sau đây.
Tội xâm phạm tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của người khác.
Tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu, người có công nuôi dưỡng mình.
Tội dụ dỗ, ép buộc hoặc chứa chấp người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Tội mua bán, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.